Độ cao hơn hẳn là 28 đến 30 độ. Lui xuống phía Nam trong đêm nay và ngày mai thì đới gió đông kết hợp với một rãnh thấp có trục khoảng 6 đến 8 độ vĩ Bắc.
Sẽ bổ sung hơi ẩm từ biển di chuyển vào đất liền và gây mưa rông diện rộng cho Tây Nguyên cũng như Nam Bộ.
Với khu vực Tây Nguyên thì mưa to với lượng từ 30 đến 50 mm sẽ tập trung chính ở Kon Tum và Gia Lai.
Còn đối với Nam Bộ sẽ lại tập trung ở các tỉnh thành ven biển.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ ở Tây Nguyên ngày mai sẽ không cao, từ 27 đến 29 độ.
Còn Nam Bộ sẽ là
Đến 32 độ.
Ngược trở lại miền Bắc, nằm trong áp cao lạnh và khô nên đêm nay và ngày mai ở cả Bắc Bộ.
Thì vẫn duy trì kiểu thời tiết ít mưa, hiện tượng sương mù nhẹ xuất hiện vào sáng sớm.
Nền nhiệt đêm nay ở vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội giao động trong khoảng 17 đến 19 độ.
Còn các tỉnh thành vùng núi sẽ là 15 đến 17 độ.
Đến trưa và chiều mai thì trời giảm mây hửng nắng nhẹ, nhiệt độ cao nhất sẽ tăng lên mức là 23 đến 24 độ.
Trên biển đêm nay và ngày mai, khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển ngoài khơi Trung Bộ tiếp tục có đới gió Đông Bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 và giật cấp 7.
Riêng tại khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa, gió mạnh tới cấp 6, cấp 7, giật cấp 8 khiến biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.